Trong khuôn khổ hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 36 đã diễn ra các phiên đối thoại dưới hình thức trực tuyến.
Giữa lãnh đạo cấp cao ASEAN với đại diện Đại hội đồng Liên nghị viện ASEAN.
Ngay sau khi kết thúc sự kiện này, phóng viên của truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi với chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại Quốc hội.
Ông Nguyễn Văn Giàu về những đóng góp của Việt Nam với vai trò là Chủ tịch IPA hai nghìn hai mươi.
Xin ông có thể cho biết ý nghĩa cũng như là kết quả của các phiên đối thoại vào chiều ngày 26 tháng 6. Chiều nay rõ ràng người ta đưa hai cái trọng tâm để bàn. Đó là cái ảnh hưởng của đại dịch Covid. Cái đại dịch Covid này thì với sự nỗ lực của chính phủ và các nhà lãnh đạo, kể cả chính phủ và nghị viện của các nước, vì sự nỗ lực của người dân, mặc dù có khó khăn, đã phòng chống ngăn chặn.
Một vấn đề mà cũng rất là thời sự ở khu vực chúng ta là vấn đề Biển Đông.
Đây là một vấn đề cần tiến tới theo các thống nhất trong nội khối, trong cộng đồng ASEAN.
Đối thoại chiều nay rất là hiệu quả, đặc biệt là các bài phát biểu của các nhà đứng đầu nhà nước.
Và 6 cái bài phát biểu của nghị viện các nước, trong đó có trưởng đoàn Việt Nam.
Với vị trí là Chủ tịch IPA trong năm nay thì Quốc hội Việt Nam đã thể hiện vai trò của mình.
Như thế nào.
Trong những cái đóng góp vào các hoạt động của IPA nói riêng và của ASEAN nói chung.
Sự phản hồi của các nhà đứng đầu nghị viện và ủng hộ rất cao.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông.